Ubnd tỉnh Đắk Lắc vừa có công văn giao công an tỉnh tiến hành điều tra xác định đối tượng vi phạm.
Sau khi có thông tin phản ánh lâm tặc đã tàn phá rừng Pơ Mu xảy ra tại tiểu khu 1219 thuộc lâm phần do công ty lâm nghiệp Crong Bông quản lý.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chỉ đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Crong Bông xác định trách nhiệm các đơn vị cá nhân có liên quan.
Trong công tác quản lý nhà nước về rừng tại tiểu khu nêu trên, đồng thời có giải pháp tăng cường quản lý bảo vệ rừng.
Yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tham mưu dự thảo chỉ thị tăng cường công tác quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là các khu rừng còn các loại cây gỗ quý hiếm, yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Crong Bông tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về rừng và đất lâm nghiệp tại địa phương.
Tổ chức triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp hữu hiệu nhằm xử lý, ngăn chặn tình trạng khai thác gỗ pơ mu tái diễn liên tục trong thời gian qua.